Trần Văn Dũng 12 năm tù về tội giết người. Một nhóm thanh niên tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy trong một căn biệt thự ở khu đô thị VCI, phường Định Trung, thành phố Vĩnh Yên, tỉnh Vĩnh Phúc vừa bị công an thành phố Vĩnh Yên bắt giữ. Quá trình kiểm tra, lực lượng công an phát hiện 15 đối tượng đã tụ tập sử dụng trái phép chất ma túy, thu giữ hơn 26 gram ma túy, 3 loa, 3 đèn chiếu sáng để các đối tượng sử dụng bay lắc.
Kết quả xét nghiệm 13 trên 15 đối tượng đều dương tính với ma túy.
Và hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Vĩnh Yên đang tạm giữ hình sự đối với ba đối tượng về hành vi tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy và mua bán trái phép chất ma túy.
Vào chiều ngày 25 tháng 12, Tổng cục Quản lý Thị trường phối hợp với Cục An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao Bộ Công an.
Cục Thương mại Điện tử và Kinh tế số Bộ Công Thương và Ban Chỉ đạo 389 quốc gia đã bất ngờ kiểm tra kho hàng nằm trong khu đô thị Đô Nghĩa thuộc phường Yên Nghĩa, quận Hà Đông, thành phố Hà Nội.
Và tại thời điểm kiểm tra, trên 50 nhân viên đang thực hiện đóng gói các sản phẩm vừa được chốt đơn trong phiên live stream trước đó.
Hàng hóa tại đây đa phần là mỹ phẩm, thực phẩm chức năng, hàng gia dụng. Phần lớn sản phẩm không có tem nhãn phụ bằng tiếng Việt, chưa rõ nguồn gốc xuất xứ.
Làm việc với lực lượng chức năng, quản lý kho hàng chưa xuất trình được các giấy tờ chứng minh tính hợp pháp của hàng hóa.
Và được biết chủ kho hàng là một hot girl nổi tiếng trong kinh doanh hàng hóa online trên nhiều nền tảng.
Tiếp sau đây sẽ là những thông tin về truy nã tội phạm và nội dung này cũng sẽ kết thúc phần điểm tin nhanh phát sóng lúc 9 giờ trên ANTV.